Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh thì bị bắt giữ. Tiếp tục truy xét đến chiều 18 tháng 12, Công an huyện Nhơn Trạch đã bắt giữ thêm đối tượng thứ tư trong băng cướp này là Mã Arin, sinh năm 1991, quê Ngọc Thành, huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, khi đang ẩn náu tại phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, thu giữ một số công cụ, phương tiện của đối tượng sử dụng đi cướp giật tài sản.
Một cán bộ điều tra cho biết nhóm đối tượng trên không nghề nghiệp ổn định, lười lao động nhưng thích đua đòi ăn chơi.
Để có tiền tiêu xài, các đối tượng đã bàn bạc thống nhất với nhau thực hiện cướp giật tài sản với thủ đoạn hai đối tượng chở nhau trên một chiếc xe máy, áp sát nạn nhân và thực hiện hành vi cướp giật dây chuyền vàng.
Trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2023 đến lúc bị bắt, nhóm đối tượng này đã thực hiện 11 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Nhơn Trạch và Long Thành, Đồng Nai với tổng giá trị tài sản cướp giật trên 90 triệu đồng.
Điển hình là vụ cướp giật nguy hiểm vào khoảng 8 giờ sáng ngày 29 tháng 8 năm 2023.
Sau khi chuẩn bị bình xịt hơi cay, Hào điều khiển xe mô tô hiệu Satria màu đen, biển kiểm soát 93B1 13993, chở Nhật đi từ xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh theo đường quốc lộ 51 đến địa bàn thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Tại địa bàn này, sau nhiều giờ dạo quanh các tuyến đường tìm con mồi, đến khoảng 11 giờ cùng ngày, khi tới khu vực trước phòng khám đa khoa Tâm Bình An thuộc khu phố Phước Hiệp, thị trấn Hiệp Phước.
Nhật phát hiện một người đàn ông điều khiển xe lưu.
Đi cùng chiều, trên cổ đeo sợi dây chuyền vàng nên đã ra tín hiệu cho Hào tăng ga đuổi theo rồi áp sát, giật phăng sợi dây chuyền vàng, loại vàng 24K trọng lượng khoảng 5 chỉ, rồi tăng ga bỏ chạy về hướng xã Long Thọ.
Khi nạn nhân truy hô cướp cướp và đuổi theo, Nhật đã dùng bình xịt hơi cay và gậy ba khúc chống trả để nạn nhân không thể tiếp tục truy đuổi.
Vụ cuối cùng gây án rồi bị sa lưới là vào ngày 9 tháng 11 năm 2023.
Hào chở Nhật bằng xe mô tô đi từ nhà trọ ở huyện Hóc Môn về huyện Long Thành và Nhơn Trạch.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, hai tên đi đến đoạn đường Chùa Ông, xã Phước Thiền thì thấy có một thanh niên đi xe máy chở theo một người phụ nữ, trên cổ có đeo dây chuyền.
Hào chạy xe áp sát bên trái tạo điều kiện để Nhật cướp giật rồi tẩu thoát.
Đi được khoảng 300 mét, hai đối tượng này còn manh động, giật sợi dây chuyền của một người đàn ông trước khi tẩu thoát về hướng trung tâm huyện Long Thành.
Khi hai tên cướp đang đưa tài sản đi tiêu thụ thì bị các trinh sát hình sự công an huyện Nhơn Trạch khống chế, bắt giữ khi lưu thông trên quốc lộ 51.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 4 đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngoài ra, trong quá trình điều tra một số vụ cướp giật tài sản chưa xác định được bị hại, công an huyện Nhân Trạch thông báo cho người dân biết về đặc điểm đối tượng.
Phương tiện, thủ đoạn gây án, mời đến đội cảnh sát hình sự công an huyện Nhơn Trạch gặp thiếu tá Đặng Quang Hùng, điều tra viên thụ lý vụ án nhằm tố giác tội phạm.
Qua xác lập chuyên án trinh sát mới đây, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công băng cướp nhí táo tợn khi chúng vừa ra tay hành vi cướp tài sản.
Trao đổi với phóng viên, Trung tá Nguyễn Thanh Huyền, đội phó đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Qua công tác quản lý địa bàn, xác lập hiểm nghi với những đối tượng có biểu hiện bất minh.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân đưa vào tầm ngắm nhóm đối tượng gồm Huỳnh Hữu Phước sinh năm 2009, quê Trà Vinh, hiện ngụ tại hẻm 933 tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Nguyễn Phan Kim Thành sinh năm 2004, quê Trà Vinh, hiện tạm trú tại hẻm 363 Đất Mới, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Trương Minh Khang sinh năm 2009, quê Quảng Ngãi, ngụ đường số 1, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Và Trần Mạnh Hoàng sinh năm 2008, hộ khẩu thường trú tại 18G, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Mặc dù tuổi đời còn khá trẻ, song các đối tượng này đều nghỉ học sớm, ít khi ở nhà mà thường xuyên tụ tập, la cà cùng nhau ở các tụ điểm trò chơi điện tử, công viên, đồng thời giao du cùng một số thành phần bất hảo khác.
Tổng hợp các thông tin trinh sát thu thập được, ban chỉ.
Huy đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân quyết định xác lập chuyên án trinh sát đấu tranh.
Khoảng 22 giờ ngày 14 tháng 12 năm 2022, phát hiện Huỳnh Hữu Phước, Nguyễn Phan Kim Thành, Trương Minh Khang, Trần Mạnh Hoàng cùng hai đối tượng Nhân và Nhật ngồi nhậu tại quán ốc Kim Chi ở địa chỉ 401 Bình Trị Đông, khu phố 5, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Các trinh sát hình sự công an quận Bình Tân đã bí mật giám sát.
Trong lúc ngồi nhậu, Phước đã rủ cả nhóm đi Vũng Tàu chơi, nhưng Nhân và Nhật nói là không có tiền.
Lúc này Nhân bàn bạc rồi rủ cả nhóm cùng đi cướp tài sản để bán lấy tiền làm lộ phí cho chuyến dã ngoại ở Vũng Tàu.
Thấy cả nhóm đều đồng thanh hưởng ứng, Nhân bảo Phước điều khiển xe máy Wave biển kiểm soát 51N3 5394 chở Hoàng, Khang cầm lái xe mô tô hiệu Daelim biển kiểm soát 50N1 51889 chở Thành, còn Nhật thì điều khiển xe mô tô Exciter chở Nhân.
Cả nhóm di chuyển qua nhiều tuyến đường nhằm tìm bị hại sơ hở để cướp tài sản.
Lưu thông đến khu vực công viên ở đường số 48 phường Tân Tạo, quận Bình Tân phát hiện anh TVD sinh năm 2000 quê Hậu Giang, hiện tạm trú tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân, đang ngồi hóng mát một mình trên xe mô tô Honda Vision ở gần giữa công viên.
Nhân nói với cả nhóm cướp chiếc xe này thì tất cả đều đồng ý.
Dừng xe ở gần cổng công viên, Nhân móc trong túi quần ra ba con dao bấm chia cho Hoàng, Thành và Nhân, mỗi người giữ một.
Cây, cả ba cùng.
Hùng cầm dao tiến về phía con mồi.
Riêng Nhật Khang và Phước vẫn ngồi trên xe làm nhiệm vụ cảnh giới.
Khi đến gần vị trí anh Đê đang ngồi, Nhân và Thành chĩa dao bấm về phía nạn nhân đe dọa.
Đang ngồi suy tư hóng mát, bất ngờ nhìn thấy nhóm cướp tay lăm lăm dao bấm chĩa về phía mình dọa đâm.
Anh Đê hốt hoảng nhảy khỏi xe máy bỏ chạy thục mạng.
Vừa chạy vừa chi hô cướp cướp.
Nhân và Thành đuổi theo anh Đê được khoảng 5 mét thì không đuổi nữa mà quay trở lại.
Nhân bảo Hoàng ngồi lên xe Honda Vision của anh Đê chạy đi.
Đúng lúc này, các trinh sát hình sự công an quận Bình Tân kịp thời xuất hiện khống chế bắt quả tang các đối tượng.
Ngoài Nhật và Nhân chở nhau trên xe máy Exciter tẩu thoát khỏi hiện trường.
Các đối tượng còn lại gồm Huỳnh Hữu Phước, Nguyễn Phan Kim Thành, Trần Minh Khang và Trần Mạnh Hoàng đều bị trinh sát bao vây tóm gọn.
Các trinh sát thu giữ phương tiện gây án gồm hai cây dao bấm, xe máy quay của Phước.
Xe máy Daelim của Khang cùng với chiếc xe Honda Vision chúng vừa cướp của anh D.
Qua tham khảo giá thị trường, chiếc xe của anh Đê bị cướp trị giá khoảng 23,5 triệu đồng.
Chuyên án hiện đang được công an quận Bình Tân tiếp tục điều tra khai thác mở rộng.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm cướp giật tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân khi ra đường không nên sử dụng điện thoại di động.
Trường hợp đeo vàng, đeo dây chuyền nên mặc áo kín cổ, không để lộ ra ngoài để đối tượng phát hiện chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an sẽ tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để rà soát, quản lý chặt đối tượng.
Kịp thời giáo dục răn đe, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Khi xảy ra vụ việc, nạn nhân nên bình tĩnh, nhớ lại các đặc điểm của đối tượng.
Phương tiện và kịp thời trình báo với cơ quan công an để nhanh chóng bố trí lực lượng vây bắt.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau.